Ngày hôm nay thì ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi, mưa sẽ giảm xuống còn mức độ rải rác nhưng lượng thì không nhiều, hầu hết là chỉ thấp dưới 10 mm.
Còn về tình hình nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động ở mức từ 22 đến 24 độ.
Trời tiếp tục rét về đêm và sáng ở phần phía Bắc và lạnh ở các tỉnh phía Nam.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao hơn.
Giao động mức từ 28 đến 30 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chịu sự khuếch tán của khối không khí lạnh phía Bắc.
Vì thế mà toàn vùng trời khô ráo nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Dự báo nhiệt độ về đêm và sáng sớm tại vùng cao nguyên giảm với mức nhiệt thấp nhất giao động trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Đến trưa và chiều, mức nhiệt độ cao nhất sẽ trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Trong khi đó các tỉnh thành Nam Bộ thì ban ngày trời có nắng, không mưa.
mức nhiệt trong khoảng từ mười hai giờ trưa đến mười hai giờ sáng
Trưa đến 16 giờ chiều tăng lên và giao động ở mức từ 30 đến 32 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong sáng ngày hôm nay.
Ở vịnh Bắc Bộ, các vùng biển Trung và Nam Bộ, vùng từ Quảng Trị đến Cà Mau tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Vùng biển ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa còn có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật tới cấp 9.
Riêng khu vực phía đông của Biển Đông, từ trưa và chiều mai.
Còn chịu tương tác với bão Kamuri đang hoạt động trên khu vực phía đông của Philippines.
Nên sẽ có gió mạnh hơn kèm theo mưa rông và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa vừa có mưa rào và rông rải rác ở phía nam.
Trong khi gió đông bắc thì mạnh cấp 6 khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.